Robinson, 25 tuổi, đến từ Bắc Ireland, bị cáo buộc 39 tội danh ngộ sát, thông đồng buôn người, thông đồng hỗ trợ di cư bất hợp pháp và rửa tiền.
Robinson là nghi can đầu tiên bị bắt giữ. Giới chức hạt Essex cũng xác nhận vụ án có một nghi can khác.
Người này bị cảnh sát Ireland bắt giữ ở thủ đô Dublin vào ngày 26 tháng 10.
Cảnh sát Anh cho biết rất ít nạn nhân trong vụ việc mang theo giấy tờ tùy thân và họ hy vọng sẽ xác định được người chết.
Thông qua dấu vân tay, hồ sơ nha khoa và ADN cũng như hình ảnh từ bạn bè và người thân cung cấp.
Vào chiều nay, ông Gareth Ward, đại sứ đặc mệnh toàn quyền Vương quốc Anh và Bắc Ireland tại Việt Nam.
Đã ra thông cáo về vụ việc 39 người thiệt mạng tại hạt Essex của Anh.
Trong đó cho biết vào ngày hôm nay, đại sứ đã có cuộc gặp với Bộ Công an Việt Nam để thảo luận về vụ việc.
Hiện giờ vẫn chưa có thông tin chính xác về việc những người này là ai và họ đến từ đâu.
Đại sứ quán Anh và Bộ Công an Việt Nam đã bàn luận về cách hai chính phủ có thể hợp tác chặt chẽ hơn.
Trong quá trình xác định danh tính của các nạn nhân.
Phía Anh cho biết quá trình xác minh này sẽ mất nhiều thời gian.
Nhằm đảm bảo được nhân phẩm của các nạn nhân và sự chính xác trong quá trình giám định pháp y.
Đồng thời bảo mật thông tin cho cuộc điều tra vẫn còn đang tiếp diễn.
Đại sứ Gareth Ward nhấn mạnh Vương quốc Anh và Việt Nam là một trong những người bạn và đối tác.
Hai bên sẽ hợp tác để nâng cao nhận thức về sự nguy hiểm của nạn mua bán người.
Để truy tố những kẻ phạm tội có liên quan và để bảo vệ những người bị tổn thương.
Tiếp theo chương trình, mời quý vị cùng theo dõi bản tin nhịp sống 24/7 từ trường quay tại thành phố Hồ Chí Minh. Kim Thảo xin chào trường quay Hà Nội. Thưa quý vị, sáng ngày 28 tháng 10, nhiều tuyến đường tại thành phố Hồ Chí Minh đã bị ngập nước do triều cường dâng cao. Dự báo là chiều ngày 28 tháng 10, đỉnh triều cường đạt 1,68 m vào lúc 16 giờ 30 và theo Đài khí tượng thủy văn khu vực Nam Bộ, đỉnh triều cường sẽ lên mức là 1,65 m lúc 5 giờ 20 phút và 1,7 m lúc 17 giờ 30 phút vào ngày 29 tháng 10. Theo đó, đỉnh triều vượt 1,7 m sẽ